Sáng nay ngày 7 tháng 7, tại trụ sở Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, Thanh tra thành phố Hà Nội đã tổ chức công bố dự thảo kết luận thanh tra toàn diện.
Việc quản lý sử dụng và quá trình xử lý từ trước tới nay đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn thuộc địa phận giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Tham dự buổi công bố ngày hôm nay có ông Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và đại diện các cơ quan trung ương, ban dân nguyện của Quốc hội, đại diện sở ban ngành của thành phố, bà con nhân dân xã Đồng Tâm.
Dự thảo kết luận nêu rõ về nguồn gốc đất sân bay Miếu Môn, từ năm 1981 đến nay, toàn bộ đất sân bay Miếu Môn có diện tích là 236,9 ha.
Tăng 28,9 ha so với diện tích ghi trong quyết định số 113 TTG ngày 14 tháng 4 năm 1980 của Thủ tướng Chính phủ.
Dự thảo cũng nêu rõ việc xử lý đơn khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh của một số công dân xã Đồng Tâm như sau.
Từ tháng 12 năm 2013 đến trước năm 2017, một số công dân tố cáo 47 nội dung cán bộ xã Đồng Tâm có sai phạm.
Trong quản lý đất đai trên địa bàn xã Đồng Tâm, không liên quan đến sân bay Miếu Môn đã được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Huyện Mỹ Đức giải quyết theo quy định.
Qua giải quyết đơn thư, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo xử lý nghiêm các vi phạm của lãnh đạo các phòng chuyên môn.
Của Ủy ban nhân dân huyện, lãnh đạo và cán bộ Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm.
Đến nay đã kỷ luật Đảng với 19 cá nhân có sai phạm, kỷ luật về chính quyền 14 người.
Thanh tra thành phố Hà Nội kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố có văn bản đề nghị Bộ Quốc phòng nghiêm túc kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm đối với đơn vị cá nhân trực tiếp quản lý sân bay Miếu Môn để xảy ra những sai sót.
Đồng thời kiểm điểm, rút kinh nghiệm những thiếu sót nêu tại kết luận.
Ra soát kỹ để xây dựng lại phương án bồi thường, hỗ trợ cho các hộ dân.
Trường hợp phát hiện có vi phạm về đất đai thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.